Với thông điệp "Hiến giọt máu đào, trao đời sự sống", mới đây tại thị xã Đồng Xoài.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bình Phước cùng Trung tâm Hiến máu Bệnh viện.
Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức lễ hội Xuân Hồng lần thứ tư. Tham dự có hơn 1.000 tình nguyện viên.
Tham gia lễ hội này. Tại lễ hội Xuân Hồng năm nay, ban tổ chức đã thu nhận được khoảng 400 đơn vị.
Máu được hiến để phục vụ cho công tác cấp cứu và điều trị bệnh nhân. Cũng tại lễ hội.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã tri ân và trao tặng bằng khen cho nhiều cá nhân và tập thể đã.
Có nhiều thành tích trong việc hiến máu cứu người. Từ năm 2014 đến nay, lễ hội Xuân Hồng được ban.
Chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bình Phước chính thức tổ chức vào dịp đầu xuân đã.
Thu hút được sự quan tâm và tham gia của nhiều tập thể, cá nhân tham gia. Bình Phước là một trong.
Những địa phương dẫn đầu cả nước về tỷ lệ có số người hiến máu cao so với tỷ.